Các nguồn lực cộng đồng, bao gồm các nhóm dân sự, các tổ chức ở khu phố và những người khác, có thể giúp hỗ trợ tâm lý xã hội cho những người đang có vấn đề về sức khỏe tâm thần trong thời gian này.
Tất cả chúng ta đều có vai trò trong việc chăm sóc và giữ gìn sức khỏe tâm thần cộng đồng.
Trẻ em có thể không hiểu rõ về dịch bệnh COVID-19. Hãy dùng những từ ngữ dễ hiểu, nhẹ nhàng để nói chuyện với các em và khuyến khích các em thực hành những thói quen lành mạnh thông qua các bài hát và điệu nhảy. Điều này sẽ giúp các em cảm thấy an toàn hơn.
Người lớn tuổi có thể cảm thấy khó khăn trong việc kết nối với những người khác khi thực hiện cách ly do dịch COVID-19.
Do đó, những người thân nên thường xuyên chủ động liên lạc với họ qua điện thoại, tin nhắn.
Và mạng xã hội để giúp họ cảm thấy an toàn.
Người bị cách ly có thể cảm thấy cô đơn, đặc biệt là người lớn tuổi hoặc người sống một mình.
Sự cô đơn có thể khiến một người suy sụp thể chất và tinh thần.
Do đó, hãy kết nối với những người khác thông qua mạng xã hội, điện thoại và cộng đồng trực tuyến để giữ vững tinh thần lạc quan.
Sự căng thẳng và những hạn chế trong thời gian này.
Làm tăng nguy cơ trầm cảm.
Nếu bạn đang cảm thấy buồn, vô vọng và có những suy nghĩ tiêu cực như tự làm hại bản thân.
Hãy nói chuyện với chuyên gia sức khỏe tâm thần hoặc người mà bạn tin tưởng để chia sẻ cảm xúc của bạn.
Nếu bạn biết ai đó đang cảm thấy vô vọng và có ý nghĩ tự làm hại bản thân do tác động của dịch Covid-19.
Hãy nói chuyện với họ.
Nói chuyện về chủ đề tự tử sẽ không làm tăng nguy cơ tự tử.
Ngược lại có thể giúp những người đang gặp khủng hoảng xử lý.
Được cảm xúc và giảm bớt căng thẳng.
Mỗi ngày có nhiều người mắc COVID-19 đang dần khỏe lại và hoàn toàn hồi phục.
Chúng ta hãy giúp đỡ nhau bằng việc chia sẻ những thông tin tích cực và giữ liên lạc với nhau.